Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc, nghe báo cáo và cho ý kiến về dự thảo nghị định hướng dẫn chi tiết thi hành luật nhà ở 2000.
Luật nhà ở 2023 được Quốc hội khóa 15 thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Việc xây dựng ban hành nghị định hướng dẫn chi tiết thi hành luật nhà ở 2023 bảo đảm cụ thể hóa và thực thi được các quy định trong luật nhà ở.
Dự thảo nghị định hiện đã cụ thể hóa được nhiều nội dung chính sách hiện hành và mới về nhà ở như nhóm thủ tục liên quan đến sở hữu nhà ở của người nước ngoài, trình tự thủ tục xây dựng, điều chỉnh chương trình, kế hoạch phát triển nhà ở cấp tỉnh, các giai đoạn của dự án đầu tư xây dựng nhà ở, thủ tục về phát triển quản lý nhà ở công vụ, nhà ở phục vụ tái định cư, nhà ở nhiều tầng, nhiều căn hộ.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu Bộ Xây dựng thống nhất với các Bộ Tài chính, Bộ Quốc phòng trong vấn đề liên quan đến quy định về đất quốc phòng an ninh, Bộ Tư pháp và Văn phòng Chính phủ rà soát dự thảo, bảo đảm tính thống nhất, hợp hiến, hợp pháp trong các quy định, đúng quy định pháp luật, thống nhất với các văn bản pháp luật liên quan.